Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây tình hình quốc tế luôn biến động, tiềm ẩn nhiều bất ổn, ảnh hưởng không nhỏ đến phát triển kinh tế toàn cầu.
Trong bối cảnh đó, Việt Nam vẫn là một trong những nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất khu vực và thế giới.
Đây là minh chứng sống động, bác bỏ hoàn toàn những luận điệu sai trái xuyên tạc của các thế lực thù địch về con đường phát triển của đất nước dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.